Nhân kỷ niệm 49 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và để tưởng nhớ ngày người đi xa.
Báo Nhân dân tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn.
Đến dự có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chương trình nhằm gợi nhắc thế hệ hôm nay và mai sau cùng ôn lại suy nghĩ về những nội dung tư tưởng.
Những phẩm chất đạo đức cao đẹp, những biểu hiện phong cách sáng ngời của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong công tác rèn luyện và xây dựng đội ngũ cán bộ, bộ máy công quyền.
Những thông điệp đó được truyền tải qua những thước phim tư liệu cùng những vở kịch ngắn và những ca khúc sâu lắng do các nghệ sĩ Nhà hát kịch Hà Nội.
Nhà hát nghệ thuật đương đại Việt Nam thể hiện.
Qua đó thể hiện một cách giản dị mà sinh động, sâu sắc những tư tưởng của người về xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền, đặc biệt là xây dựng đạo đức người cán bộ cách mạng.
Nhớ lời căn dặn của Người là Đảng cần phải có kế hoạch thật tốt để phát triển kinh tế và văn hóa, nhằm không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân.
Công cuộc đổi mới hơn 30 năm qua đã đạt được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử, đưa vị thế nước ta trên trường quốc tế lên cao hơn bao giờ hết.
Đất nước ta ngày hôm nay đã đàng hoàng hơn, to đẹp hơn, đúng như mong muốn của người.
Kết quả của công tác xây dựng Đảng nói riêng, xây dựng hệ thống chính trị nói chung.
Thời gian qua được nhân dân đồng tình ủng hộ và tin tưởng, là nhân tố góp phần làm nên thắng lợi to lớn của cách mạng Việt Nam và sự nghiệp đổi mới đất nước.
Chương trình Nhớ lời Bác dặn là một chương trình mang nhiều thông điệp thời sự.
Đồng thời góp phần cổ vũ toàn Đảng, toàn dân, toàn quân quyết tâm tiếp tục thực hiện thắng lợi di chúc và những lời căn dặn của người trong tình hình cách mạng mới.
Và trong công cuộc xây dựng, chỉnh đốn Đảng theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.